Chỉ từ những vật dụng tưởng chừng như là bỏ đi, như là lốp xe hay là thùng các tông, rơm rạ và mẩu gỗ.
Thế nhưng mà qua sáng tạo của rất nhiều bạn trẻ thì nó lại được biến thành những trò chơi đầy hấp dẫn như là nhảy lò cò, đường hầm bí mật hay mô hình Lego.
Và đang thu hút được sự tham gia của rất nhiều các bạn nhỏ trong dịp Tết thiếu nhi này.
Những thùng cát tông cũ.
Những khúc gỗ tưởng như bỏ đi, hay đơn giản là những lốp xe.
Rơm rạ quen thuộc.
Tất cả đều được biến thành những trò chơi đầy sáng tạo như thế này và thu hút được đông đảo các bạn nhỏ tham gia.
Con thấy trò ở đây rất vui và con thích nhất là trò kéo co.
Con thấy nó rất là vui và con thích nhất là cái trò đệm rơm ạ.
Đây là những tổ hợp trò chơi nằm trong sự kiện Vương quốc tái chế, được tổ chức tại khu di tích Hoàng Thành Thăng Long.
Tại đây, ban tổ chức đã biến những vật dụng tưởng chừng như bỏ đi.
Thành các trò chơi rất hấp dẫn để các bạn nhỏ có thể tự do trải nghiệm, khám phá.
Trò đấy rất là bổ ích bởi vì thực ra từ những cái vật dụng cũng khá là dễ kiếm.
Và những cái đồ hàng ngày như này các bạn ấy cũng sáng tạo ra rất là nhiều các cái trò chơi khác nhau.
Chúng tôi nhận thấy là trẻ con đặc biệt là rất hứng thú với những cái không gian chơi như thế này.
Khi mà các em có thể dùng tất cả mọi thứ linh tinh như là đây các bạn thấy lốp xe rồi thì các cái hộp các thứ bỏ đi đấy.
Nó được kích thích cái sự sáng tạo và cái sự khám phá.
Bản tự thân hơn là những cái mà người lớn mình phải hướng dẫn hay là phải bảo con là phải chơi thế này chơi thế kia.
Nhưng mà thực ra là trẻ con rất là sáng tạo và nên là để cho các em tự phát huy những cái đó.
Theo các chuyên gia, việc chơi với các vật ngẫu nhiên sẽ khuyến khích sáng tạo.
Và tưởng tượng nhiều hơn là chơi với các đồ chơi được sản xuất thiết kế hàng loạt.
Không chỉ vậy, chơi với đồ vật tái chế còn giúp lan tỏa thông điệp bảo vệ môi trường.
Và khuyến khích trẻ khám phá ra các công năng mới của đồ vật cũ bị thải bỏ.